Hôm nay mùng 9 tháng 2 là ngày sinh của Tổng Bí thư Trường Trinh, một trong những học trò xuất sắc và cộng sự gần gũi của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.